Thông tin mới về công tác tìm kiếm nạn nhân trong vụ chìm cano ở biển Cửa Đại, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết lực lượng này đã tìm thấy thi thể cháu bé cuối cùng.
Thi thể cháu Nguyễn Minh Quang sinh năm 2019 quê ở Hà Nội được tìm thấy tại gành đá gần một khách sạn bên bờ biển Cửa Đại.
Cách hiện trường vụ chìm cano khoảng 2 km.
Và đây là nạn nhân thứ 17 và cũng là nạn nhân cuối cùng được tìm thấy trong vụ chìm cano trên biển Cửa Đại.
Xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 2 vừa qua.
Liên quan đến vụ việc này, vào ngày 28 tháng 2, chiếc cano mang số hiệu QNA 1152 đã được lực lượng chức năng.
Lai dắt lên một bãi cạn gần hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Theo ghi nhận, chiếc cano bị hư hỏng rất nặng, phần mũi cano bị vỡ toác, thân cano cũng có các vết thủng.
Đứt gãy, cửa kính phía trước và xung quanh bị vỡ tung.
Ghế ngồi phía trong cano bị hư hỏng, nhiều bộ phận của chiếc cano bị biến dạng.
Sau khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Quảng Nam đã triệu tập người lái cano và những người có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, như đã thông tin vào chiều ngày 26 tháng 2, cano số hiệu QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Chở 39 người từ Cù Lao Tràm về Cửa Đại.
Khi cách bờ biển khoảng 2 km thì chiếc cano bất ngờ bị chìm khiến 17 người chết, 22 người may mắn được cứu sống.